Viện. Dự kiến chiều cùng ngày, hơn 500 trường hợp sẽ được ra viện. Bệnh viện dã chiến số 1 đã đi vào hoạt động được gần 3 tháng.
Số lượng bệnh nhân COVID-19 nhập viện khá lớn.
Nhưng đã có hơn 18.000 trên 21.000 người được xuất viện trở về với gia đình.
Mỗi ngày chúng tôi cho xuất viện từ khoảng 200 đến 400 bệnh nhân.
Có ngày cao nhất là hơn 600 trường hợp.
Hiện, Bệnh viện Dã chiến số 1 đang dẫn đầu về tổng số ca nhập và số ca xuất tại Thành phố Hồ Chí Minh.
May mắn, chúng tôi vẫn chưa ghi nhận ca tử vong.
Tỷ lệ nhân viên dương tính thấp, dưới 30 trường hợp.
Đây là điều rất đáng mừng đối với tập thể y bác sĩ, nhân viên y tế tại Bệnh viện Dã chiến số 1.
Mục tiêu chung trong công tác điều trị của chúng tôi là đẩy mạnh việc dự phòng.
Theo dõi phát hiện bệnh chuyển nặng để kịp thời can thiệp.
Đưa lên tuyến trên, giảm tỷ lệ tử vong.
Mặc dù số ca chuyển nặng tăng cao.
Nhưng chúng tôi vẫn đang cố gắng điều trị, xử lý ổn thỏa.
Mong rằng trong thời gian tới, số bệnh nhân được xuất viện sẽ ngày càng nhiều.
Dịch bệnh sẽ qua đi và cuộc sống quay trở lại bình thường.
Bác sĩ Tâm chia sẻ.
Bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19 số 1 đã đi vào hoạt động từ ngày 26 tháng 6.
Có quy mô 4.500 giường đặt tại ký túc xá của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh.
Thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.